Tại phiên làm việc chiều nay, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng và Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ tham gia giải trình trước Quốc hội về tình hình kinh tế vĩ mô và chất lượng tăng trưởng kinh tế.
Đối với các doanh nghiệp FDI sẽ thu hút chọn lọc theo hướng công nghệ cao, thân thiện với môi trường, quản trị tốt và sẵn sàng kết nối với doanh nghiệp trong nước.